nhiệt độ trên khu vực không có nhiều biến động trưa chiều đạt được mức là từ hai mươi sáu đến ba mươi độ

cục bộ có những điểm đạt lượng mưa khá vì vậy người dân cần đề phòng với hiện tượng

còn bây giờ xin kính chào tạm biệt